Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, ngày hành động của phong trào công nhân quốc tế và của người lao động.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, giai cấp công nhân Việt Nam luôn phát huy truyền thống tốt đẹp.
Sát cánh với giai cấp nông dân và đội ngũ trí thức phấn đấu xây dựng và củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Không ngừng vươn lên, làm tròn sứ mệnh lịch sử, góp phần vào thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, để trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.